Để chủ động ứng phó với mưa lớn, lũ, ngập lụt, lũ quét, sạt lở đất.
Hôm nay, Thủ tướng Chính phủ, Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai.
Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Và Văn phòng Bộ Công an đã có công điện đề nghị các đơn vị địa phương.
Triển khai các biện pháp ứng phó kịp thời, hiệu quả nhằm đảm bảo an toàn tính mạng cho người dân.
Hạn chế thiệt hại do thiên tai gây ra.